Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ đã dự buổi họp mặt mừng Tết Chôl Chnăm Thmây của đồng bào Khmer năm 2017 do Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức tại tỉnh Sóc Trăng.
Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây có nghĩa là vào năm mới, là lễ Tết lớn nhất trong năm của người Khmer. Phát biểu chúc mừng Tết Chôl Chnam Thmây tại buổi họp mặt, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã biểu dương những thành tích mà cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận, đoàn thể các cấp, cán bộ chiến sĩ, các vị sư sãi, A Cha và các tầng lớp nhân dân trong vùng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Phó Thủ tướng kêu gọi toàn thể đồng bào, các vị chư tăng là người dân tộc Khmer tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, thực hiện tốt chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nâng cao tinh thần tự lực vươn lên, quyết tâm vượt qua khó khăn để mọi người, mọi nhà đều có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành trung ương, các địa phương trong vùng thực hiện thật tốt các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về lĩnh vực dân tộc tôn giáo.
Tiếp tục quan tâm chăm lo đời sống cho đồng bào nhiều hơn nữa để đồng bào hưởng trọn vẹn Tết Chôl Chnam Thmây trong không khí yên vui đầm ấm.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã tặng quà cho 4 vị hòa thượng và ban dân tộc 9 tỉnh, thành phố đã có nhiều đóng góp thiết thực trong hoạt động tôn giáo xã hội của vùng Tây Nam Bộ.